Liên quan đến đường dây đánh bạc xuyên quốc gia dưới hình thức cá độ bóng đá trên trang web ibet788.com.
Và dưới hình thức đánh bài sóc đĩa trên trang web 12macau.com.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố nhóm 8 bị can trong đường dây này.
Nhóm tổ chức đánh bạc gồm Nguyễn Thị Khéo, Nguyễn Văn Sang và Trương Văn Diệu.
Trong đó đối tượng Nguyễn Thị Khéo, 35 tuổi, ngụ tỉnh An Giang.
Đã rủ dê lôi kéo thuê 13 người thân trong gia đình, họ hàng và bạn bè.
Đứng tên mở 97 tài khoản đại diện cho hai trang web đánh bạc.
Cơ quan điều tra đã xác minh 70 tài khoản với số tiền giao dịch là 1.500 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra, năm 2013, qua các mối quan hệ, Khéo đã sang Campuchia gặp Phùng Văn Quảng.
Và Robert Tao Tao bàn bạc và đồng ý làm đầu mối đại diện.
Tuyển chọn người thân đứng tên mở tài khoản đại diện cho trang ibet789com.
Và 12macau.com tại Việt Nam.
Hàng ngày Khéo trực tiếp điều hành, báo cáo số liệu việc giúp, nộp.
Chuyển tiền đánh bạc qua các tài khoản đại diện cho Quảng và Tao qua hòm thư điện tử.
Nhậu tại phòng trọ rồi gây ồn ào giữa đêm khuya.
Hai thanh niên bị đâm khiến một người chết, một người đang trong tình trạng nguy kịch.
Còn một người đang bị tạm giữ về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, vào khoảng giờ ngày 27 tháng 2.
Hồ Thanh Phương sinh năm 1999 tại tp Hcm, khi đi làm về.
Đã nghe thấy tiếng ồn ào.
Ở phòng trọ tại xã Vĩnh Tân, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Nên đã yêu cầu giữ yên lặng.
bực tức vì bị nhắc nhở đặng văn thắng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Và Lê Hữu Đức sinh năm 1999, cùng có hộ khẩu thường trú.
Tại tỉnh Kiên Giang đã đuổi đánh Phương.
Sau đó Phương chạy về phòng mình lấy dao rồi đâm nhiều nhát vào người Thắng và Đức.
Được người dân đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng.
Thắng đã tử vong, còn Đức đang trong tình trạng nguy kịch.
Ngay sau khi gây án, Phương đã ra cơ quan công an đầu thú.